Dung đáng chú ý sau đây. Bảo đảm an toàn cho người dân khi Thủy điện Hòa Bình mở cửa xả đáy. Giảm vé tàu thống nhất từ 8 đến 20% trong tháng 7 và tháng 8. Trong phần tin quốc tế, Thái Lan có thể giải cứu đội bóng mắc kẹt trong vài ngày tới. Hàng nghìn người Syria trở về nhà sau thỏa thuận ngừng bắn ở miền Nam.
Thưa quý vị và các bạn, Ban Tổ chức Trung ương đang bắt tay vào việc xây dựng khung năng lực vị trí việc làm của công chức trong cơ quan Đảng, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Để bảo đảm khung năng lực này mang tính khoa học, thực tiễn và khả thi, gắn với các khâu trong công tác cán bộ.
Một cuộc hội thảo lấy ý kiến cho khung năng lực này đã được Ban Tổ chức Trung ương.
Và Tỉnh ủy Bắc Ninh tổ chức vào ngày bảy tháng 7.
Khung năng lực vị trí việc làm của công chức trong cơ quan Đảng, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Được xây dựng theo yêu cầu của Nghị quyết Trung ương 7.
Đó là đến năm 2020 phải hoàn thành việc xây dựng vị trí việc làm và giả soát cơ cấu đội ngũ cán bộ các cấp.
Gắn với việc kiện toàn tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu quả, hiệu lực.
Một trong những yêu cầu cơ bản khi xây dựng khung năng lực vị trí việc làm.
Đó là bản mô tả vị trí việc làm, phải có tiêu chí hoàn thành công việc để làm căn cứ đánh giá theo kết quả công việc.
Và phân loại công chức viên chức. Đồng thời, khung năng lực phải có thể đo lường được, làm cơ sở để đánh giá cán bộ.
Từ ngày 7 tháng 7, Hồ Thủy điện Hòa Bình đã mở một cửa xả đáy theo lệnh của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Để chủ động ứng phó với việc vận hành xả lũ, các cơ quan chức năng tổ chức di chuyển các hộ dân làng chài.
Tại các khu vực cần di dân trên địa bàn thành phố Hòa Bình tới địa điểm an toàn đúng quy định.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, hồ thủy điện Hòa Bình có thể sẽ tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy khác.
Tùy theo tình hình mưa ở thượng nguồn. Trong quá trình xả lũ, để bảo đảm an toàn cho vùng hạ du.
Tỉnh Hòa Bình đã cho di rời các hộ dân làng trài trong khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đồng thời, tỉnh Hòa Bình cũng yêu cầu các cấp chính quyền thông tin về việc xả lũ tới người dân.
Và các tổ chức có hoạt động ở trên sông, ở ven sông, các cơ sở nuôi trồng thủy sản, khai thác cát sỏi.
Để chủ động các biện pháp phòng tránh, bảo đảm an toàn về người và tài sản, đặc biệt bảo đảm an toàn cho hệ thống đê điều.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm giúp các gia đình kiều bào Việt Nam duy trì được bản sắc văn hóa của người Việt trong các thế hệ.
Chiều ngày 7 tháng 7 tại Đại sứ quán Việt Nam ở Vương quốc Thái Lan, Hội người Thái gốc Việt và Hội Doanh nhân Thái Việt.
Đã phối hợp khai giảng lớp dạy tiếng Việt.

Phát biểu tại lễ khai giảng, Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng nhấn mạnh.
Đảng và nhà nước ta rất quan tâm đến việc giảng dạy tiếng Việt cho cộng đồng kiều bào.
Góp phần gìn giữ nét văn hóa, giá trị truyền thống của Việt Nam cho các thế hệ người Việt.
Không chỉ ở Thái Lan mà còn trên toàn cầu, đồng thời tăng cường sự giao tiếp bằng tiếng Việt.
Giữa các con em với nhau và trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Xúc động và cảm kích trước sự quan tâm của Đảng, Chính phủ và Nhà nước Việt Nam.
Cũng như cá nhân đại sứ, Hội người Thái gốc Việt ở Bangkok khẳng định sẽ hỗ trợ và phối hợp.
Chặt chẽ với Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan để việc học tập diễn ra hiệu quả.
Và tạo sự lan tỏa tới cộng đồng người Việt tại Thái Lan.
Tối mùng 7 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra lễ ra mắt Liên đoàn Lãnh đạo và Doanh nhân trẻ Thế giới.
Gọi tắt là GCI.
Liên đoàn lãnh đạo và doanh nhân trẻ thế giới.
Được thành lập từ năm 1915 tại Mỹ.
Đến nay, liên đoàn đã có hơn 120 quốc gia thành viên với hơn 6.000 cơ sở.
Và hơn 200.000 thành viên là các lãnh đạo, doanh nhân và công dân trẻ tích cực.
Liên đoàn lãnh đạo và doanh nhân trẻ thế giới có bốn hoạt động chính.
Gồm đào tạo, cộng đồng, giao lưu văn hóa và kết nối giao thương.
Lĩnh vực đào tạo nhằm liên kết với những chuyên gia hàng đầu để đào tạo kỹ năng cho các thành viên.
Cộng đồng để tạo ra những thay đổi tích cực về tư duy và xã hội.
Giải quyết các vấn đề tồn tại và thực hiện mục tiêu thiên niên kỷ mà Liên Hợp Quốc đã đặt ra.
Giao lưu văn hóa để cùng học tập, chia sẻ, giới thiệu bản sắc văn hóa.
Và kết nối giao thương để mang lại hiệu quả lợi ích kinh tế.
Giảm giá vé tàu thống nhất từ 8 đến 20% trong tháng 7 và tháng 8.
Công an thành phố Hồ Chí Minh mở đợt cao.
Điểm kiểm tra nồng độ cồn.
Thưa quý vị và các bạn, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Trong tháng 7 và tháng 8, hàng loạt chuyến tàu thống nhất và tàu đi các tỉnh xuất phát từ ga Sài Gòn và ga Hà Nội.
Đi các địa phương trên tuyến đường sắt Bắc Nam sẽ giảm giá từ 8.
Cụ thể từ ngày 7 tháng 7 đến hết ngày 12 tháng.
Sẽ giảm 10% giá vé loại ghế ngồi.
Các tàu se 21, se 22, nh 1, nh 2 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư hàng tuần.
Các tàu se 26, sqn 2, snt 2, snt 4, snt 6 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Các tàu se 25, sqn 1, snt 1, snt 3, snt 5 chạy vào các ngày thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.
Tàu SPT 2 chạy vào các ngày thứ.
Hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, chủ nhật hàng tuần.
Tàu SPT 1 chạy vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, thứ bảy hàng tuần.
Mười giá vé các loại chỗ trên tàu spt 4 chạy vào các ngày thứ hai, chủ nhật hàng tuần.
Tàu spt 3 chạy vào các ngày thứ hai, thứ sáu, thứ bảy hàng tuần.
Nhằm xử lý chấn chỉnh những vi phạm trong hoạt động vận tải trên địa bàn.
Trong những ngày qua, các ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra đột xuất hoạt động.
Của các bến cóc xe dù trên địa bàn tỉnh.
Việc kiểm tra đã được tiến hành trên các tuyến đường quốc lộ, các bến bãi, trạm điểm giao dịch.
đón trả khách đang hoạt động nhưng chưa được sự chấp thuận của cơ quan quản lý nhà nước.
Nội dung kiểm tra chủ yếu tập trung vào các xe không có phủ hiệu, không được cấp giấy phép kinh doanh vận tải.
Xe trá hình kinh doanh theo hình thức hợp đồng nhưng vận chuyển khách cố định, không có hợp đồng vận chuyển.
Không có danh sách đoàn, xe tuyến cố định không vào bến đón trả khách hoặc chạy sai hành trình được phê duyệt.
Không bán vé cho hành khách đi xe.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý hơn 20 trường hợp phương tiện giao thông vi phạm các lỗi.
Như điều khiển xe không chạy đúng tuyến, phạm vi, thời gian quy định, bằng lái không đúng quy định với phương tiện đang lưu thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai đợt cao điểm kiểm tra xử phạt vi phạm về nồng độ cồn.
Từ nay đến ngày 29 tháng 9.
Đây là đợt triển khai có quy mô và nhằm mục đích kiềm chế các ca tai nạn giao thông.
Có nguyên nhân từ việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đợt cao điểm kiểm tra xử phạt vi phạm về nồng độ cồn này được triển khai nhằm tập trung xử lý nghiêm.
Những hành vi cố tình sử dụng rượu bia trước khi điều khiển phương tiện giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, trên địa bàn tp Hcm đã xảy ra hơn 350 vụ tai nạn giao thông.
Làm 337 người thiệt mạng.
chín mươi một người bị thương
Những con số đáng báo động này vừa được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Các nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông là do người điều khiển phương tiện vi phạm lỗi tốc độ.
Sử dụng rượu bia trước khi lái xe, đi không đúng chiều đường, phần đường, không chấp hành tín hiệu giao thông.
Hôm qua, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ.
Các nạn nhân và gia đình nạn nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Giữa xe tải và xe.
Máy cày kéo rơ móc xảy ra vào rạng sáng ngày 6 tháng 7 tại tỉnh Gia Lai.
Khiến hai người chết và 20 người khác bị thương.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến thăm, động viên và hỗ trợ 5 triệu đồng.
Cho gia đình hai nạn nhân tử vong cùng chú tại làng Plo, xã An Trung, huyện Công Trờ Ro.
Thăm hỏi, động viên và hỗ trợ 2 triệu đồng cho các nạn nhân và gia đình nạn nhân bị thương.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định và Trung.
Tâm y tế huyện Công Trờ Ro.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng có buổi làm việc.
Với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Công Trờ Ro và Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai.
Để phân tích nguyên nhân và công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Trước đó vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 6 tháng 7, tại km 340+100 đường Trường Sơn Đông.
Huyện Công Trờ Ro, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
giữa xe tải và xe máy cày kéo theo rơ móc khiến hai nạn nhân tử vong và 20 người khác bị thương.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định và Trung tâm Y tế huyện Công Trờ Ro.
Đến chiều ngày 7 tháng 7, đã có 6 nạn nhân bị thương nhẹ được xuất viện.
trong số hai mươi hai nạn nhân có mười bốn em học sinh độ tuổi từ bảy đến mười bảy tuổi

thậm chí có tuyến chỉ có một hành khách
Nội Đồng Đăng, Hà Nội Quán Triều, Yên Viên Hạ Long dù liên tục vắng khách.
Thậm chí có tuyến chỉ có một hành khách.

Mới đây, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã có tờ trình gửi tới Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và Ủy ban Nhân dân 7 tỉnh, thành phố.
Về việc xin hỗ trợ giá cho các tuyến tàu này với mục tiêu là để đảm bảo an sinh xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng an sinh xã hội là chủ trương đúng, đáp ứng cho người có thu nhập thấp.
Nhưng chỉ có một đến hai hành khách mà vẫn phải duy trì cả đoàn tàu.
Trong bối cảnh ngân sách khó khăn như hiện nay thì đó là một sự lãng phí lớn.
Đây là chuyến tàu chợ xuất phát từ Yên Viên đến Hạ Long, Quảng Ninh.
Mỗi tuần chỉ có một chuyến. Gọi là tàu chợ vì tàu chỉ gồm một toa chở khách ghế cứng.
Và hai toa chở hàng hóa nông sản, chủ yếu phục vụ bà con đi chợ.
Cung cấp rau cỏ, thực phẩm cho các địa phương tỉnh Quảng Ninh.
Dù chỉ có một toa chở khách nhưng số ghế trống vẫn rất lớn.
Nhiều ý kiến băn khoăn liệu đây phải chăng là sự lãng phí.
Nhưng nhìn ở khía cạnh an sinh xã hội, có ý kiến lại ủng hộ.
Vì duy trì có thể hỗ trợ những người khó khăn.
Nếu xét về góc độ lãng phí thì có chứ.
Không lãng phí, nhưng mà để mà xét cho cái dài hơi hoặc là cái tương lai thì mình nên đầu.
Mình nên đưa đất nước mình phát triển theo cái hướng như vậy.
Giả sử như ở các cái nước phát triển như là Hàn Quốc chẳng hạn, hoặc là các cái nước khác.
Nhiều khi người ta làm cái tuyến tàu á, đi rất đúng giờ.
Mà một tuyến tàu như vậy người ta đi một hai khách thôi cũng.
Người ta vẫn đảm bảo đi.
Thì mình nên đi theo cái lộ trình như vậy để cho đất nước mình nó phát triển hơn.
Nói chung là nhà nước mà làm được cái gì cho tốt cho dân thì nên làm.
Giờ bảo dừng thì lại khổ cho những người.
Người ta không có điều kiện.

Nhưng mà duy trì thì cái đó giờ cũng khó lắm.
Cái đó giờ phải để cho nhà nước họ tính toán sao cho hợp lý thôi.
Theo tính toán của đơn vị này, nếu tính chung các mắc tàu.
Kể cả tàu khách liên vận quốc tế đã bị lỗ tới 22,8 tỷ đồng mỗi năm.
Số lỗ không nhỏ lại kéo dài.
Mới đây, đơn vị đã có tờ trình gửi tới Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và Ủy ban nhân dân bảy tỉnh thành phố.
Về việc xin hỗ trợ giá cho các tuyến tàu này.
Với mục tiêu là để bảo đảm an sinh xã hội. Nếu như tất cả các địa phương trên.
nghị định số sáu mươi năm năm hai nghìn mười tám của chính phủ vừa ban hành
Quyết định của cơ quan nhà nước và theo hướng dẫn thực hiện luật đường sắt Nghị định 65 Chính phủ ban hành. Nghị định số 65 năm 2018 của Chính phủ vừa ban hành, quy định trình tự, cách thức thực hiện việc chạy tàu an sinh.
Và bù lỗ cho doanh nghiệp.
Điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn để chạy tàu an sinh.
Nhìn từ thực tế thì để thực hiện được lại là cả câu chuyện dài.
Chiều qua, lực lượng cứu hộ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất việc trục vớt.
Và đưa chiếc xà lan bị chìm trên sông Sài Gòn vào bờ an toàn.
Đây là chiếc xà lan bị chìm trong vụ va chạm với tàu hàng nước ngoài.
Xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 7 trên sông Sài Gòn.
Đã làm hai người thiệt mạng.
Chiếc xà lan tải trọng gần 900 tấn.
Bị chìm sâu khoảng 15 mét dưới sông Sài Gòn.
Đã được kéo vào bờ phía quận 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong chiều ngày 7 tháng 7.
Việc đưa xà lan vào bờ sẽ bảo đảm an toàn.
Cho lưu thông đường thủy qua khu vực.
Hiện lực lượng chức năng đang bơm nước bên trong khoang chiếc xà lan.
Để đưa xà lan nổi trở lại lên mặt nước như bình thường.
Vụ tai nạn chìm xà lan xảy ra vào sáng sớm ngày 4 tháng 7.
Khi một tàu chở container quốc tịch Mông Cổ.
Đi từ cảng VICT về phía hạ lưu sông Sài Gòn.
Đã va chạm với xà lan chở 600 mét khối cát.
đi hướng ngược lại tại đoạn sông gần đảo Kim Cương.
Quận 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Một người bị thương và hai người trên xà lan.
Bị mất tích sau vụ va chạm.
Đến chiều ngày 5 tháng 7, thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Vừa có văn bản báo cáo về việc nước biển gây ngứa.
Nổi dị ứng đốm đỏ trên da.
Tại các bãi tắm trên địa bàn thành phố.
Trước đó, tại một số bãi tắm như Phạm Văn Đồng, Mỹ Khê, Non Nước.
Xuất hiện tình trạng người dân đi tắm biển.
Và bị ngứa nổi đốm đỏ trên da.
Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Đà Nẵng.
Đã phối hợp với ban quản lý bán đảo Sơn Trà.
Và các bãi biển du lịch ở Đà Nẵng.
Lấy mẫu và xác định nguyên nhân gây ngứa da.
Cho người đi tắm biển tại các bãi tắm nói trên.
Kết quả cho thấy chất lượng nước biển.
Tại sáu vị trí bãi tắm phía đông của thành phố.
Bãi biển Phạm Văn Đồng, Mỹ Khê, Non Nước, Bãi Rạng, Xuân Thủy.
Và vị trí gần nhà hàng Sao Biển.
Đạt yêu cầu so với quy chuẩn cho phép.
Và không có tình trạng nước xả thải.
Từ hệ thống thoát nước tràn ra các cửa xả trong thời gian này.
Nguyên nhân gây ngứa da sau khi tắm.
Được xác định là do sao biển, sứa.
Tại các khu vực bãi tắm.
Thưa quý vị và các bạn.
Người nông dân trực tiếp làm ra nông sản.
Nhưng không được hưởng lợi đúng với sức lao động bỏ ra.
Người tiêu dùng cũng phải mua hàng giá cao.
Trong khi đó, 2 phần 3 thậm chí là
Ba phần tư lợi nhuận.
Giá trị nông sản chảy vào khâu trung gian.
Giải quyết thực trạng này cần bắt đầu từ đâu?
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Truyền hình Nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Những ngày gần đây, người trồng dưa hấu.
Phải bán dưa với giá rẻ.
Chỉ 1.500 đồng một kg.
Với giá bán như vậy nhưng cũng chẳng mấy.
Thương lái nào muốn mua.
Nhiều ruộng dưa đành bỏ thối trên đồng ruộng.
Trong khi đó, tại các chợ.
Giá dưa hấu vẫn duy trì và giữ khá ổn định.
Ở mức từ 6 đến 7 đồng một kg.
Như vậy, việc người nông dân.
Bán rẻ dưa hấu nhưng phải mua.
Về giá đắt là điều diễn ra trước mắt.
Mức chênh lệch có thời điểm lên đến 3 phần tư.
Giá bán nông sản tại ruộng.
Thậm chí cao hơn khi thị trường thiếu hụt nguồn cung.
Một nghịch lý mà nhà vườn.
Và cả người tiêu dùng phải chấp nhận thiệt thòi.
Trong khi chính quyền các địa phương cũng không thể can thiệp.
Sự tranh lệch về giá giữa sản xuất và phân phối.
Là tất yếu trong sản xuất hàng hóa.
Thế nhưng, nhìn vào thị trường nông sản hiện nay.
Rõ ràng đang có một nghịch lý.
Trong mua và bán.
Trong lĩnh vực trồng trọt.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Trên cơ sở đó thì sẽ hình thành.
Một số cái vùng thâm canh.
Ứng dụng các tiến bộ khoa học thuật.
Và gắn kết với các doanh nghiệp chế biến.
Để hình thành cái chuỗi sản xuất có hiệu quả.
Thì để cho rằng đấy là những cái giải pháp chính.
Để mà đảm bảo cho cái nâng cao cái hiệu quả.
Trong thời gian tới.
Việc liên kết, bình ổn giá cả nông sản.
Là trách nhiệm của chính quyền.
Và các ngành chức năng.
Người nông dân chỉ mong muốn.
Là làm sao nông sản do mồ hôi, nước mắt làm ra.
Bán được giá và ổn định.
Người tiêu dùng cũng được mua.
Với giá tiệm cận giá nhà vườn.
Trước việc trồng chăm sóc cây sầu riêng.
Lâu nay không mang lại năng suất cao.
Cũng như chất lượng quả khi thu hoạch.
Một số nông dân tại huyện Cẩm Mỹ.
Tỉnh Đồng Nai đã hình thành tổ hợp tác.
Trồng chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP.
Bước đầu với sự hỗ trợ về kỹ thuật.
Của ngành nông nghiệp, mô hình đang mang lại.
Hiệu quả, mở ra hướng đi mới.
Cho một trong những vùng trồng sầu riêng.
Lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Gia đình ông Cao Thọ Tráng.
Ở xã Nhân Nghĩa, huyện Cẩm Mỹ.
Tỉnh Đồng Nai có hơn 3 hectare cây sầu riêng.
Trước đây ông Tráng xử lý ra.
Bông đậu trái bằng kinh nghiệm.
Nên năng suất chỉ đạt 15 tấn trên một hectare.
Thế nhưng 2 năm trở lại đây.
Khi tham gia mô hình áp dụng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP, năng suất.
Vườn sầu riêng của gia đình ông Tráng đã tăng gần gấp đôi.
Trồng theo hướng GAP mình xuất khẩu châu Âu.
Ít phụ thuộc lại là cái thị trường Trung Quốc.
Thuốc men rồi gì gom.
Nhưng mà cái giá cả khi mua khi không.
Khi cao khi thấp.
Cho nên nông dân lúc đó đương còn rỗi.
Hộ ông Tráng chỉ là.
Một trong 9 hộ thí điểm.
Với diện tích hơn 20 hectare.
Của dự án sản xuất cây sầu riêng.
Theo hướng VietGAP của huyện Cẩm Mỹ.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Cẩm Mỹ.
Đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng trên địa bàn.
Có trên 1.000 hectare cây sầu riêng.
Tập trung tại các xã Nhân Nghĩa.
Xuân Quế, sông Nhạn.
Tuy nhiên, cũng như nhiều địa phương khác.
Ở tỉnh Đồng Nai có diện tích cây sầu riêng.
Thì việc trồng và chăm sóc.
Theo tiêu chuẩn VietGAP còn rất ít.
Do đó địa phương đang có nhiều giải pháp.
Để khuyến khích nông dân áp dụng mô hình.
VietGAP nhằm tăng năng suất.
Cũng như chất lượng của quả sầu riêng.
Ủy ban tỉnh Đồng Nai.
đã phê duyệt quyết định một nghìn hai trăm năm mươi tám
Dự án chuỗi liên kết sầu riêng.
Đây là một cái tiền đề.
Để hợp tác xã nông nghiệp xanh.
Và các hộ dân trong cái tổ hợp tác.
Thực hiện cái là nhân rộng.
Mô hình sản xuất sầu riêng.
Sắp tới là thực hiện cái việc mà.
Chứng nhận VietGAP cho sầu riêng.
Và xây dựng cái thương hiệu.
Sầu riêng trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Từ cái mô hình điểm này.
Sẽ tiếp tục nhân rộng.
Trên toàn cái địa bàn.
Của xã Nhân Nghĩa.
Và các xã lân cận như.
Xuân Quế, Xuân Bảo, Bảo Bình.
Là cái vùng sầu riêng trọng điểm của huyện Cẩm Mỹ.
Việc sản xuất cây sầu riêng.
Cũng như nhiều cây trồng khác.
Theo hướng VietGAP.
Đang được ngành nông nghiệp tỉnh Đồng Nai đẩy mạnh.
Để tạo ra các sản phẩm sạch, an toàn.
Cạnh tranh trên thị trường trong nước và quốc tế.
Từ đó xây dựng thương hiệu nông sản.
Cho các cây trồng chủ lực.
Góp phần phát triển nền nông nghiệp.
Theo hướng bền vững ở địa phương.
Vừa qua, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Qua 2 năm triển khai thực hiện đề án.
Phát triển chăn nuôi bò sữa và bò thịt cao sản.
Đến nay, tổng đàn bò sữa.
Tại Lâm Đồng đạt hơn 20.000 con.
Tăng 17% so với năm 2017.
Sản lượng sữa tươi.
Đạt 200 tấn một ngày.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Lâm Đồng.
Bò sữa tại địa phương chủ yếu tăng đàn tự nhiên.
Với tỷ lệ thấp, tập trung chủ yếu.
Tại huyện Đơn Dương, Đức Trọng.
Lâm Hà và thành phố Bảo Lộc.
Năng suất sữa tươi bình quân hàng ngày.
Đạt 20 lít trên mỗi con bò.
Khoảng 6 lít trong một chu kỳ.
toàn tỉnh hiện có hơn một hai trăm sáu mươi hộ
1.260 hộ trang trại và 5 doanh nghiệp.
Chăn nuôi bò sữa.
Cùng với bò sữa, đến nay.
Tổng đàn bò thịt tại Lâm Đồng phát triển hơn 87.000 con.
Địa phương đặt mục tiêu.
Đến năm 2020.
Tổng đàn bò sữa đạt khoảng 25 con.
Sản lượng sữa tươi 100.000 tấn một năm.
Và hơn 100.000 con bò thịt.
Sản lượng thịt bò hơi xuất chuồng.
Hơn 10.000 tấn một năm.
Công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Là công trình thủy lợi trọng điểm.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có chức năng cung cấp nước tưới.
Cho hàng nghìn hecta lúa.
Của vùng đồng bằng thuộc các huyện Hải Lăng.
Triệu Phong và thị xã Quảng Trị.
Tuy nhiên, bước vào vụ sản xuất hè thu năm nay.
Việc cung cấp nguồn nước từ công trình này.
Đang gặp nhiều khó khăn do các đợt bão lũ gây ra.
Hiện công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Bị xuống cấp nghiêm trọng.
Rất cần các giải pháp khắc phục kịp thời.
Và các chuyên gia đầu ngành về thủy lợi.
Đã vào cuộc.
Do các đợt mưa lớn gây lũ.
Trong năm 2016 và hai nghìn mười tám.
Đã làm phá vỡ phần kết cấu bê tông.
Cuối sân tiêu năng tràn xả lũ.
Với diện tích gần 1.000 m hai.
Chiều dài sói lở hơn 20 m.
rộng 30 m và tạo ra nhiều hàm ếch.
Trên công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Hiện trạng hố tiêu năng đang xói sâu hơn.
Với độ sâu từ 7 đến 9.
Mét.
Nếu công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn bị vỡ.
Sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới việc cung cấp.
Nước tưới cho 15 hectare lúa.
Của vùng đồng bằng các huyện Hải Lăng.
Triệu Phong, thị xã Quảng Trị.
Chiếm hơn 50% diện tích lúa của toàn tỉnh.
Đặc biệt là không thể cung cấp nước sạch.
Cho hơn 86 người dân.
Của thị xã Quảng Trị.
Giải pháp trước mắt thì tỉnh đã mời.
Các nhà khoa học, các chuyên gia.
Các cái đơn vị tư vấn đầu ngành.
Tổ chức cái hội thảo để nghiên cứu.
Khắc phục bằng những cái giải pháp nào.
Tối ưu nhất, vừa đảm bảo.
An toàn hồ chứa, công trình.
Vừa đảm bảo phục vụ cho cái tưới tiêu.
Đây là cái công trình rất là cấp bách.
Nên chúng tôi đặt lên hàng đầu để mà khắc phục.
Tỉnh Quảng Trị cũng trích hơn 14 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn khắc phục bão lũ để khoan phục.
Chống thấm và gia cố nền, gia cố.
Phần bê tông dốc nước và hồ sói.
Nhằm hạn chế hố xói lở sân tiêu năng.
Nhưng đây mới chỉ là giải pháp tạm thời trước mắt.
Bây giờ là hố sói nó tiến vào đến đây rồi.
Thì phải có cái biện pháp là làm cái tường ngăn mình là.
Như kiểu là cái hàng rào bằng bê tông.
Mình ngăn lại để cho nó không tiến lên được nữa.
Phải có cái đầu tư để làm sao.
Cho nó xử lý một cách đồng đều.
Cả bên trái bên phải.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cũng đề nghị Thủ tướng.
Dành một cái khoản tiền.
Tập trung cho cái đập Nam Thạch Hãn này.
Khoảng 30 tỷ.
Đối với công trình này.
Là phải xử lý tổng thể luôn.
Chứ không phân kỳ được nữa.
Mà đã làm là.
Làm luôn sau cái mùa lũ.
Năm 2018 là phải giải quyết ngay.
Theo lãnh đạo ngành nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Để xử lý triệt để phần hư hỏng, xói lở.
Trên công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Phải đầu tư hơn 84 tỷ đồng.
Nhưng trong thời điểm hiện nay.
Nguồn lực của địa phương chưa thể đáp ứng được.
Trong phần tin quốc tế.
Thái Lan có thể giải cứu.
Đội bóng mắc kẹt trong vài ngày tới.
Hàng nghìn người Syria về nhà.
Sau thỏa thuận ngừng bắn ở miền Nam.
Thưa quý vị và các bạn.
Tiếp tục cập nhật những thông tin liên quan.
Đến việc giải cứu đội bóng thiếu niên Thái Lan.
Đang mắc kẹt trong hang Tham Luổng.
Lực lượng cứu hộ Thái Lan cho biết.
Sẽ nỗ lực đưa đội bóng ra ngoài.
Trong những ngày tới.
Trước khi các trận mưa lớn được dự báo.
Có thể xảy ra và làm ngập.
Hệ thống hang này một lần nữa.
Ban chỉ huy chiến dịch giải cứu đội bóng mắc kẹt.
Cho biết trong 3 đến 4 ngày tới.
Là khoảng thời gian tốt nhất.
Để đưa toàn bộ đội bóng nhí gồm 12 thiếu niên.
Và một huấn luyện viên ra khỏi hang.
Khi điều kiện thời tiết cũng như sức khỏe.
Của các nạn nhân đều ở mức ổn định.
Bên cạnh đó, công tác hút nước.
Và điều chỉnh các đường nước chảy vào hang.
Đều thực hiện một cách hiệu quả.
Và giúp giảm bớt đáng kể mực nước ở trong hang.
Tuy nhiên, dù mức oxy trong hang ổn định.
Nhưng lượng khí co hai.
Cũng là một yếu tố khác cần phải xem xét.
Khi tiến hành giải cứu các nạn nhân.
Ngoài ra, đợt mưa sắp tới.
Cũng có thể làm tăng mực nước trong hang.
Và gây ngập khu vực các nạn nhân đang trú ẩn.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri ngày hôm qua cho biết.
Hàng nghìn người Syria rời bỏ nhà cửa.
Đi lánh nạn đang trở về nhà.
Sau khi lực lượng nổi dậy.
Và chính phủ Syri đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Ở miền nam nước này.
Theo tổ chức giám sát nhân quyền Syri.
Người dân đã tranh thủ tình hình yên ổn trở lại.
Và bắt đầu trở về nhà kể từ ngày 6 tháng 7.
Cho đến nay, khoảng hơn 20.000 người.
Đã lên đường trở về.
hướng về những khu vực đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Trước đó ngày 6 tháng 7.
Chính quyền Syri đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Với quân nổi dậy tại miền Nam.
Theo thỏa thuận, các tay súng thuộc lực lượng đối lập.
Sẽ giao nộp các loại vũ khí hạng nặng.
Cũng như rút quân khỏi các khu vực.
Mà họ chiếm đóng ở tỉnh Daraa.
Gần biên giới Jordani.
Theo số liệu thống kê của Liên Hợp Quốc.
Giao tranh giữa quân chính phủ và phe nổi dậy.
Tại khu vực trên đã khiến khoảng 320.000 người.
Phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Kể từ ngày 19 tháng 6.
Cũng trong ngày hôm qua.
Chính phủ Nam Sudan và phe nổi dậy.
Đã thống nhất một thỏa thuận chia sẻ quyền lực.
Theo đó, thủ lĩnh phe nổi dậy.
Riek Machar sẽ trở lại.
Nắm giữ vị trí phó tổng thống nước này.
Thỏa thuận trên được ký kết.
Sau cuộc hội đàm hòa giải.
Do Uganda tổ chức.
Tổng thống Nam Sudan Salva Kiir.
Và ông Riek Machar.
Đã chấp nhận đề xuất trên.
Các chi tiết khác trong thỏa thuận.
Sẽ được thảo luận trong những ngày tới.
Ở thủ đô Khartoum của Sudan.
Và nước láng giềng Kenya.
Dự kiến Nam Sudan sẽ có 4 phó tổng thống.
Trong đó hai người đang đương nhiệm.
Và ông Massa sẽ nắm giữ vị trí.
Phó Tổng thống thứ nhất.
Vị trí phó tổng thống thứ tư.
Sẽ được trao cho một lãnh đạo nữ.
Của phe đối lập.
Thỏa thuận này được đưa ra.
Sau khi Liên Hợp Quốc yêu cầu.
Các bên tại Nam Sudan phải chấm dứt xung đột.
Và đến cuối tháng 6 phải đạt được.
Một thỏa thuận chính trị.
Nếu không, Nam Sudan sẽ bị Liên Hợp Quốc.
Áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Nam Sudan đã rơi vào nội chiến.
kể từ năm hai nghìn mười ba
Khi Tổng thống Ki cáo buộc.
Cựu Phó Tổng thống Riek Machar.
Tiến hành một cuộc đảo chính.
Khiến hàng chục nghìn người thiệt mạng.
Và hàng triệu người phải đi lánh nạn.
Ngay sau khi Ngoại trưởng Mỹ.
Mike Pompeo kết thúc chuyến thăm Bình Nhưỡng.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên.
KCNA dẫn thông cáo.
Của Bộ Ngoại giao Triều Tiên cho biết.
Quyết tâm vững chắc và kiên định.
Từ bỏ chương trình hạt nhân của nước này.
Có thể lung lay sau khi phía Mỹ.
Giữ quan điểm muốn Bình Nhưỡng đơn phương.
Phi hạt nhân hóa.
KCNA cho rằng.
Kết quả các cuộc thảo luận với phái đoàn.
Do Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo dẫn đầu.
Là đáng lo ngại, đồng thời chỉ trích.
Việc Washington tiếp tục ép buộc Bình Nhưỡng.
Đơn phương, phi hạt nhân hóa một cách toàn diện.
Có thể kiểm chứng và không thể đảo ngược.
Theo KCNA, cách thức nhanh nhất.
Để có được một bán đảo Triều Tiên.
Không vũ khí hạt nhân là thông qua.
Cách tiếp cận theo từng giai đoạn.
Mà ở đó cả hai bên phải đồng thời thực hiện.
Các biện pháp hướng tới phi hạt nhân hóa.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao Triều Tiên ra tuyên bố.
Bày tỏ lấy làm tiếc về kết quả.
Cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Đồng thời cáo buộc chính quyền Mỹ.
Đưa ra những đòi hỏi một phía.
Về giải trừ hạt nhân của Triều Tiên.
Về phần mình, trong tuyên bố trước khi rời Bình Nhưỡng.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định.
Các cuộc trao đổi với người đồng cấp Triều Tiên.
Về việc phá hủy kho hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Rất có hiệu quả.
Ông Pompeo khẳng định hai bên đã trao đổi.
Nội dung phức tạp và đạt được một tiến triển.
Trên hầu hết những vấn đề trọng tâm.
Tuy nhiên, theo ông, vẫn còn một số việc.
Mà cả hai bên phải tiếp tục hoàn thiện.
Nỗ lực điều chế vaccine phòng ngừa bệnh HIV/AIDS.
Trong 40 năm qua đã ghi nhận tiến triển.
Khi các nhà khoa học vừa thông báo.
Một loại vaccine đang thử nghiệm.
Đã tạo ra một chuỗi phản ứng mạnh.
Trong hệ miễn dịch ở con người.
Mở ra triển vọng bảo vệ con người.
Không bị lây nhiễm virus HIV.
Các kết quả mới nhất này được công bố.
Trước thềm hội nghị quốc tế về AIDS.
Sẽ diễn ra tại Amsterdam, Hà Lan.
Từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 7 này.
Nhóm nghiên cứu của Dan Barrot.
Giáo sư trường đại học E. Harvard của Mỹ cho biết.
Vaccine HVTN 704, còn gọi là Imbokodo.
Đã phát huy hiệu quả ở 2 phần 3.
Trong số 72 con khỉ được tiêm thử nghiệm.
Bảo vệ chúng không bị nhiễm HIV.
Tuy nhiên, kết quả này vẫn chưa thể bảo đảm.
Vaccine HVTN 704 có thể phát huy hiệu quả.
Tương tự như ở người.
Vaccine này đã được thử nghiệm.
Ở 393 người lớn khỏe mạnh không nhiễm HIV.
Trong độ tuổi từ 18 đến 50.
Tại Đông Phi, Nam Phi, Thái Lan và Mỹ.
Kết quả ban đầu cho thấy vaccine tạo nên.
Một phản ứng miễn dịch mạnh trong cơ thể người.
Một số người gặp tác dụng phụ như đau dạ dày.
Tiêu chảy, chóng mặt hoặc đau lưng.
Trong giai đoạn sau, vaccine sẽ được tiêm.
Cho 2.600 phụ nữ sống ở miền Nam châu Phi.
Để đánh giá khả năng ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm hivs.
Kết quả thử nghiệm chính thức cuối cùng.
dự kiến sẽ có trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.